các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Biết bà Sơn đang ăn uống cùng hàng xóm, cùng khu phố, Thạch Lở đã mang theo hung khí đi tìm.
Sau một hồi cãi vã, đối tượng đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến nạn nhân gục ngã.
Thấy bà Sơn bị đâm, ông Thạch Lực là hàng xóm chạy tới can ngăn, liền bị ông Lở đâm một nhát vào ngực.
Dù được đưa đi cấp cứu nhưng bà Sơn đã tử vong, ông Lực vẫn đang được cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Ngay sau khi gây án, Thạch Lở đã đến công an phường Tân Xuân đầu thú.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa kết thúc phiên xét xử sơ thẩm vụ con rể giết cha vợ.
Tuyên phạt tử hình Dương Văn Tuấn, chú thôn Đại La, xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng về tội giết người.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn trong đời sống vợ chồng với bị cáo Tuấn nên chị Nguyễn Thị Linh bỏ về nhà bố đẻ là ông Nguyễn Văn Can.
chú xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang, Đà Nẵng.
Nhiều lần bị bị cáo gọi cho chị Linh nói quay về nhưng không được hồi đáp.
Nên có gọi cho bố vợ nhờ khuyên bảo giúp nhưng không được bố vợ tán thành.
Vào trưa ngày 12 tháng 6, Tuấn đã lấy hai con dao bầu chạy đến nhà ông Can nhằm hù dọa vợ phải về.
Khi Tuấn cầm dao vào nhà đâm ông Can nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú ngay sau khi gây án.
Sau khi đột nhập vào nhà Quách Văn Mười, chú khu phố 1 thị trấn An Thới, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đã dùng hung khí khống chế rồi hiếp dâm nạn nhân, đồng thời cướp tài sản.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cho biết.
Đang tạm giam 4 tháng đối với Quách Văn Mười về ba tội trộm cắp tài sản, hiếp dâm và cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng 2 giờ sáng ngày 6 tháng 8, sau khi sử dụng ma túy đá.
Đi ngang nhà một phụ nữ ở cùng xóm thì nảy sinh ý định trộm cắp.
Sau đó Mười đã đột nhập vào nhà, xuống bếp lấy một cây kéo rồi đi đến trước cửa phòng ngủ lấy được 4 triệu đồng.
Mười đã dùng kéo khống chế rồi hiếp dâm chủ nhà. Sau đó đối tượng lấy chiếc điện thoại của nạn nhân rồi bỏ.
Nhận tin báo, công an huyện Phú Quốc đã nhanh chóng vào cuộc điều tra và bắt giữ nghi phạm.
Nguyễn Mỹ Anh, 17 tuổi, là người có hành vi cầm gậy đuổi đánh và đập phá xe máy của người khác trên đường Trường Trinh, Hà Nội.
Đã bị cơ quan công an tạm giữ để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.
Trước đó vào khoảng 12 h ngày 24 tháng 9 ở đường Trường Trinh, phường Khương Mai, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Xảy ra va chạm giao thông giữa xe máy của một người phụ nữ đang mang thai trú quận Đống Đa và.
Xe máy của hai thanh niên khiến người phụ nữ ngã ra đường.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, nhóm thanh niên này bỏ đi thì bị một số người dân chứng kiến sự việc chặn lại.
Thay vì chờ đợi, nhóm thanh niên này đã gọi hai thanh niên khác đến để hành hung và đập phá xe máy của người dân can ngăn.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an quận Thanh Xuân, Hà Nội khẩn trương xác minh, triệu tập 4 thanh niên để làm rõ vụ việc.
Căn cứ tài liệu chứng cứ, công an đã làm rõ đối tượng hành hung và đập phá tài sản của người dân là Nguyễn Mỹ Anh.
Sinh năm 2003, chú phường Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội. Vụ việc đang được cơ quan công an tiến hành điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, những năm gần đây cùng với sự gia tăng của các loại tội phạm tệ nạn xã hội, tình hình thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Tiềm ẩn nhiều diễn biến phức tạp, là mối quan tâm lo lắng của toàn xã hội.
Thực trạng này đòi hỏi sự phối hợp chặt chẽ giữa gia đình, nhà trường và các cơ quan có liên quan trong công tác quản lý giáo dục.
Đối với những đối tượng là trẻ em và trẻ vị thành niên, ghi nhận của phóng viên thời sự tại huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Thường xuyên lên mạng xã hội bình luận, nên khi có mâu thuẫn trên mạng với một học sinh cùng trường.
Em Nguyễn Anh Đức, 16 tuổi ở Quốc Oai, Hà Nội đã hẹn bạn gặp mặt để giải quyết. Wa. Đánh nhau, thậm chí còn dùng hung khí, Đức đã đánh bạn vỡ đầu.
Vì là trẻ chưa thành niên nên sau sự việc này, Đức được đưa vào diện cảm hóa giáo dục tại địa phương.
Được sự quản lý sâu sát của gia đình, chính quyền, nhà trường và lực lượng công an cơ sở, Đức đã hiểu được mức độ nguy hiểm về hành vi của mình.
Từ đó em cũng nhận thức và có suy nghĩ thay đổi.
Em đã nhận thức ra được là hành vi của lúc ấy là của em đã sai và em đã cải thiện được bản thân, không vi phạm pháp luật nữa. Lực lượng công an xã với đoàn viên thanh niên, hội phụ nữ của xã cũng thường xuyên vào vận động và thăm hỏi gia đình và nghĩa là giáo dục cháu trong mọi lĩnh vực để cháu hoàn thiện hơn. Có thể nói, hầu hết vi phạm pháp luật của người chưa thành niên đều có căn nguyên từ sự tác động của môi trường gia đình, nhà trường và xã hội. Quốc Oai có hơn 17.000 dân, trong đó có tới 4.290 trẻ chưa thành niên. Vì vậy, công tác quản lý, giáo dục giới trẻ trên địa bàn được lực lượng công an cơ sở phối hợp chặt chẽ với chính quyền, đặc biệt là đoàn thanh niên và hội phụ nữ. Từ năm 2017 đến nay, tỷ lệ vi phạm pháp luật.

trong lứa tuổi từ mười ba đến mười bảy có duy nhất một trường hợp và ba thanh thiếu niên hư
trong lứa tuổi từ mười ba đến mười bảy có duy nhất một trường hợp và ba thanh thiếu niên hư